Tại khu di tích lịch sử Thanh niên Việt Nam, xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Hội Cựu Thanh niên Sung phong Việt Nam phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ sáng lập lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Cùng trên 300 cựu thanh niên xung phong đến từ 63 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Ngày 15 tháng 7 năm 1950, lực lượng thanh niên xung phong Việt Nam vinh dự tự hào được thành lập theo chủ trương của Bác Hồ.
Chủ trương ấy cũng xuất phát từ tình hình thực tế của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp lúc bấy giờ.
Là cần có lực lượng thanh niên trẻ khỏe, có tinh thần dũng cảm, hy sinh, có tổ chức quản lý và lãnh đạo chặt chẽ.
Mới hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ đề ra.
Nhân dịp này, ban tổ chức chương trình đã trao tặng 3 nhà tình nghĩa cho các gia đình chính sách.
Và tặng quà cựu thanh niên xung phong trên địa bàn.
Tỉnh Thái Nguyên.